Kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Ban Bí thư Trung ương Đoàn đã tổ chức lễ báo công dâng Bác và trao huy hiệu Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác năm 2018 tại Bến Nhà Rồng, thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh niên được trao huy hiệu thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần này là những đoàn viên thanh niên tiêu biểu đại diện ở các địa phương, đơn vị.
Trong đó có 231 đại biểu nam và 105 đại biểu nữ.
Về độ tuổi bình quân từ 16 đến 31 tuổi, 284 đại biểu là dân tộc Kinh và 52 đại biểu dân tộc thiểu số, chiếm 15,5.
Về tôn giáo có 18 đồng chí chiếm 5,4%.
Những đại biểu được trao huy hiệu lần này đã có nhiều đóng góp trong công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi.
Ảnh hưởng tích cực trong xã hội, đạt được nhiều thành tích xuất sắc trong lao động, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chiều cùng ngày, các đoàn viên thanh niên tham gia nhiều hoạt động ý nghĩa như.
Trồng cây, tham quan công viên lịch sử văn hóa dân tộc Hồ Chí Minh.
Và tham gia 5 nhóm hoạt động giao lưu an sinh xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.